Thưa quý vị và các bạn, hoàn thiện hạ tầng giao thông có vai trò quan trọng trong việc tạo động lực phát triển kinh tế cho mỗi địa phương trên cả nước.
thưa quý vị và các bạn hoàn thiện hạ tầng giao thông có vai trò quan trọng trong việc tạo động lực phát triển kinh tế cho mỗi địa phương trên cả nước
Bộ, Nghệ An có diện tích tự nhiên lớn nhất cả nước, địa hình phong phú, đa dạng, có cả đồng bằng trung du miền núi và vùng biển, nguồn lao động dồi dào với sự hội tụ đầy đủ các tuyến giao thông từ đường bộ, đường sắt, hàng không, cảng biển.
Đường thủy nội địa được kết nối đồng bộ liên hoàn từ đồng bằng miền biển cho đến các vùng núi cao.
Đặc biệt, Nghệ An nằm trên tuyến đường cao tốc Bắc Nam, đường cao tốc Hà Nội Viên Chăn đi qua cửa khẩu Thanh Thủy.
Đây là bước đột phá để mở rộng hành lang kinh tế Đông Tây, kết nối Lào, Việt Nam, Thái Lan, Myanmar, mở rộng kết nối từ Thái Bình Dương sang Ấn Độ Dương qua các cảng biển nước sâu.
Vì vậy, Nghệ An đã xác định hạ tầng giao thông đi trước một bước sẽ tạo đòn bẩy thu hút nguồn lực đầu tư.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh thì tỉnh xác định đầu tư phát triển hạ tầng là một cái vấn đề, một cái nội dung rất quan trọng trong cái phát triển kinh tế xã hội. Trong đó về cái phát triển hạ tầng giao thông là được đặc biệt ưu tiên trong cái thu hút để và phát triển.
Nhờ có cái hạ tầng giao thông cũng như các hạ tầng khác cho nên là cái đầu tư của tỉnh trong những năm vừa qua có một cái bước phát triển rất mạnh mẽ.
Cả về số lượng và cả nhà đầu tư cũng như về cái kinh phí đầu tư.
Đặc biệt là phải nói rằng đến nay thì các cái tập đoàn lớn ở trong và ngoài nước cũng đã đầu tư vào tỉnh.
Với quan điểm đó.
Nghệ An ưu tiên cho phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, đặc biệt là hạ tầng giao thông trọng điểm như cảng biển, sân bay.
Các tuyến đường trục chính, các tuyến đường nối các khu công nghiệp.
Cụm cảng Cửa Lò, cửa ngõ ra biển ngắn nhất từ Myanmar và Lào qua cửa khẩu Thanh Thủy.
Đang được các nhà đầu tư khẩn trương xây dựng để trở thành cảng biển quốc tế đủ năng lực đón tàu có trọng tải từ 50.000 tới 70.000 tấn.
Đây là một cái bước thuận lợi trong cái vận tải đường biển.

Sân bay Vinh từ khi gia nhập hệ thống cảng hàng không quốc tế.
Mỗi ngày có trên 20 chuyến cất và hạ cánh đi các thành phố lớn trong nước và sang nước bạn Lào và Thái Lan.
Cảng hàng không Vinh đã được chính phủ đồng ý tiếp tục nâng cấp cơ sở hạ tầng thiết bị.
Đồng thời mở thêm một số chuyến bay quốc tế khác như Nhật Bản.
Hàn Quốc, Singapore, Malaysia.
Đối với các tuyến đường giao thông nội tỉnh.
Đường N5 nối quốc lộ 7 với khu kinh tế Đông Nam.
Con đường này có vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế của Nghệ An.
Có thể nói rằng đây là con đường đạt kỷ lục về tiến độ thực hiện.
Bởi chỉ trong vòng 6 tháng thi công, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 12 năm 2016, con đường đã hoàn thành.
Có được kết quả này, đơn vị trực tiếp tham gia là Ban Quản lý Dự án các công trình giao thông của Sở Giao thông Vận tải Nghệ An.
Đã triển khai các biện pháp tích cực để chỉ đạo nhà thầu thi công, tư vấn giám sát công trình, bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Cũng như phối hợp với các địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng và nhận được sự đồng thuận nhất trí cao của người dân.
Và chúng tôi đã phối hợp với Hội đồng giải phóng mặt bằng của các địa phương.
Vận động bà con nhân dân.
Chế độ chính sách.
Cũng như các vị.
Vấn đề liên quan đến đường.
Cho nên là cái sự ủng hộ ở các bà con ở các địa phương rất cao.
Chính vì vậy.
Cái công tác giải phóng mặt bằng chỉ triển khai trong vòng khoảng 6 đến 8 tháng.
Là các địa phương đã bàn giao cơ bản mặt bằng sạch cho chúng tôi.
Con đường hoàn thành đưa vào sử dụng đã trở thành một trong những điểm nhấn quan trọng thu hút đầu tư trên địa bàn.
Trước hết đi thì chúng tôi cũng phải xác định rằng là.
Sẽ ổn định sản xuất với hai cái dây chuyền hiện đại đây, là với cái lưu lượng sản xuất sản phẩm ra mỗi một ngày nó là 12.000 tấn.
Tức là trung bình mỗi một ngày vận chuyển 12.000 tấn từ cung đường từ Đô Lương xuống đến cảng Vissa tại Nghi Lộc.
Và khi hiện nay thì đã cái cung đường này đã đưa vào hoạt động rất là tốt, rất là hiệu quả.
Thì đây cũng là một cái điểm mà để cho tập đoàn cũng cảm thấy là yên tâm để đầu tư tiếp tục trong thời gian tới này.
Sau khi tuyến đường mở ra thì Đô Lương có 4 nhà đầu tư nữa định vào để đầu tư các cái dự án trên địa bàn.
Hiện nay có một nhà đầu tư là công ty may của tập đoàn Minh Anh.
Về đầu tư một nhà máy may ở xã Quang Sơn đang quá trình triển khai các thủ tục.
Cũng như việc đi lại của cán bộ nhân dân trong việc lưu thông.
Lưu thương hàng hóa thì rất thuận lợi.
Cùng với tập đoàn The Vissai với hai nhà máy xi măng tổng công suất 5 triệu tấn một năm.
Từ năm 2009 đến năm 2016, Nghệ An đã thu hút 804 dự án với tổng số vốn đăng ký gần 262.000 tỷ đồng.
Trong đó có 758 dự án đầu tư trong nước với trên 101 tỷ đồng.
Và 46 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với trên 160.000 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 7.163 triệu đô la.
Trong đó có nhiều dự án lớn sử dụng công nghệ cao đã đi vào hoạt động có hiệu quả.
Đặc biệt, nhiều nhà đầu tư trong và ngoài nước có uy tín đã đến với Nghệ An hoạt động hiệu quả.
Và tìm kiếm cơ hội phát triển như Visit của Singapore, Hamizai của Thái Lan, tập đoàn Vingroup.
Trang trại bò sữa TH True Milk lớn nhất Đông Nam Á, tập đoàn Hoa Sen, tập đoàn Masan Việt Nam.
Đối với các dự án trọng điểm thì tỉnh sẽ có cái ưu tiên đặc biệt riêng thì để mà trong cái thu.
Trọng điểm và chúng tôi sắp tới sẽ tiếp tục rà soát lại cơ chế chính sách để từ đó có.
Những cái chính sách nó phù hợp với những cái định hướng phát triển của tỉnh cũng như tăng cường công.
Tác chỉ đạo phối hợp chặt chẽ với nhà đầu tư và triển khai các công tác cải cách hành chính.
Là triển khai cái thủ tục làm sao cho nhà đầu tư một cách thuận lợi nhất.
Năm 2017.
Nghệ An xác định là năm phát triển đột phá trên mọi lĩnh vực, vì vậy nhiệm vụ và yêu cầu với ngành giao thông vận tải địa phương sẽ càng nặng nề hơn, đòi hỏi ngành phải nỗ lực hơn, quyết tâm hơn nữa để thực hiện các nhiệm vụ mà tỉnh đã đặt ra.
Trao đổi về vấn đề này, chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân ông Nguyễn Hồng Kỳ, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, Nghệ An là một trung tâm vùng và cái sự phát triển của Nghệ An có vai trò quan trọng tạo cái động lực trong sự phát triển kinh tế xã hội của khu vực và của cả nước.
Vậy thì ông cho biết là vấn đề phát triển hạ tầng giao thông của tỉnh Nghệ An trong thời gian vừa qua đã đạt được những kết quả như thế nào ạ?
Nghị quyết 26 của Bộ Chính trị về Nghệ An là như một sợi chỉ đỏ với bộ ngành trung ương cũng như địa phương tỉnh Nghệ An nói riêng.
Ngành giao thông vận tải rất xác định nếu như giao thông phải đi trước một bước.
Chính vì thế mà đã tham mưu cho các cái nhiều hình thức để mà đầu tư.
Với các cái tuyến đường nối các cái vùng trọng điểm thì chúng tôi xác định phải cùng với Bộ Giao thông Vận tải làm nào đó có hiệu quả trong cái đoạn đường này.
Song song với cái đấy thì ngành giao thông vận tải cũng thấy xác định rằng lâu nay các cái huyện miền núi, đặc biệt là về an ninh quốc phòng, tuyến đường.
Tây Nghệ An, Tây Thanh Hóa đến Tây Nghệ An và đến Tây Thanh Hóa, Nghệ An đến Hà Tĩnh thì rất là khó khăn.
Lâu nay vào các cái xã ở vùng khó khăn thì chỉ vào được một đường thủy, tức là hầu như độc đạo.
Chính vì thế mà chúng tôi đã tham mưu để cố gắng để hoàn thành cái tuyến đường này.
Đây là một cái bước rất khó khăn trong vấn đề tham mưu cho bộ ban ngành và trình lên Quốc hội.
Và được sự giúp đỡ rất to lớn của các bộ ngành trung ương cũng như chỉ đạo quyết liệt của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An, ngành giao thông vận tải đã hoàn thành cái tuyến đường Tây Nghệ An.
Hiện nay chúng ta biết được là tuyến đường quốc lộ 16 nối huyện ba huyện từ Quế Phong đi Tương Dương sang Kỳ Sơn.
Rất nhiều năm các cái xã vùng sâu vùng xa rất khó khăn, không vào được.
Nay cái tuyến đường đó hoàn thành.
Mở ra phát triển.
Kinh tế xã hội cho cái vùng miền núi, đặc biệt là các bà con dân tộc cũng như cái đường biên giới với Việt Nam với Lào. Vâng.
Như ông vừa chia sẻ thì có thể thấy rằng là trong một khoảng thời gian ngắn thế nhưng mà Nghệ An đã có cái sự đột phá trong sự phát triển hạ tầng giao thông, đặc biệt là giao thông đường bộ, đúng không ạ?
Được biết là Nghệ An là một trong những địa phương mà có đa dạng các loại hình về hạ tầng giao thông.
Và trong đó thì chúng ta có thể kể tới như là đường bộ, đường thủy.
Đường sắt, đường hàng không.
Vậy thì cái tính kết nối vận tải giữa các cái phương thức này đã và đang được thực hiện như thế nào thưa ông?
Vâng, phải nói rằng là chính Nghệ An là một cái rất thuận lợi về mặt địa lý.
Để mà đầu tư cái sân bay Vinh thành sân bay quốc tế thì chị được biết rằng là cái tăng trưởng đi lại của vùng này rất đông.
Có những năm lên đến hơn.
40% tăng trưởng.
Lớn nhất trong cả nước về nội địa.
Năm vừa rồi cũng xấp xỉ 20%.
Để nói rằng là cái khu vực miền Trung, tỉnh Nghệ An, rồi Hà Tĩnh, rồi Quảng Bình, rồi Thanh Hóa đi lại rất nhiều, rất đông.
Và Nghệ An cũng xác định để thế giới về đến Nghệ An và Nghệ An đi ra thế giới.
Thì nâng cấp cảng hàng không Vinh là một vấn đề tất yếu.
Rồi kết nối đến đường biển.
Thì ngoài cái cảng Sơn Dương, cảng quốc tế cũng như cảng Nghi Sơn.
Thì cảng Cửa Lò cũng là một trong những cái vị trí mà vận chuyển các cái nguyên vật liệu cũng như các cái sản phẩm của Nghệ An ra thế giới.
Do vậy thì để nâng cấp cái cảng Cửa Lò, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã tham mưu.
Ngành giao thông cũng tham mưu cho Bộ Giao thông vận tải để nạo vét cảng Cửa Lò.
Tàu 3 vạn tấn nước vào ra hạn chế và tàu 1 vạn tấn nước vào ra thường xuyên.
Thưa ông là trong điều kiện nguồn ngân sách còn nhiều khó khăn thì vấn đề huy động nguồn lực để đầu tư cho phát triển hạ tầng.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến hạ tầng giao thông vận tải.
Đối với các địa phương thì luôn luôn là một bài toán khó.
Nhưng Nghệ An đã làm tốt được cái việc này.
Vậy thì kinh nghiệm trong việc thực hiện những cái giải pháp mà để có thể huy động được nguồn lực này đối với ngành giao thông vận tải của Nghệ An là gì ạ?
Hiện nay thực chất mà nói thì để phát triển kết cấu hạ tầng giao thông thì ngoài ngân sách địa phương, ngân sách trung ương.
Cũng có cái sự đóng góp, cái kêu gọi đầu tư của các nhà doanh nghiệp.
Các nhà doanh nghiệp cũng như các cái tổ chức cá nhân muốn tham gia vào cái phát triển kinh tế xã hội thì đều cần phải đi lại.
Do vậy thì để ngành giao thông vận tải cũng là một trong những cái đơn vị được kêu gọi các cái nhà đầu tư đầu tư vào Nghệ An.
Chúng tôi nói ví dụ đấy như ngay cái tuyến đường N5.
Đây là tuyến đường vận chuyển nguyên vật liệu.
Và chúng tôi thấy rằng để nhà đầu tư xây dựng một cái nhà.
Máy rất là nhiều nghìn tỷ để mà xây dựng một nhà máy xi măng 4 triệu tấn năm.
Thì ngành cũng tham mưu cho Tỉnh ủy, Ban nhân tỉnh sớm có con đường này.
Và nhà đầu tư cũng thấy được cái trách nhiệm để đầu tư vào Nghệ An.
Chính vì thế mà cái câu chuyện giữa nhà đầu tư và lãnh đạo tỉnh và cái sự tham mưu của giao thông.
Là một vấn đề, là vấn đề cách làm.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh nguồn ngân sách còn khó khăn.
Vấn đề thu hút thêm các nguồn lực phục vụ xây dựng hạ tầng giao thông là bài toán khó.
Đối với các địa phương trên cả nước, đòi hỏi những cách làm hay, sáng tạo, đầu tư có trọng tâm, trọng điểm.
Muốn như vậy, vấn đề tập trung rà soát lại quy hoạch giao thông vận tải địa phương.
Các cơ chế chính sách thực hiện phân công, phân cấp trong quản lý đường giao thông.
Cùng với các phương thức kết nối vận tải là vô cùng quan trọng để địa phương có thể phát triển bền vững.
Một lần nữa, xin được cảm ơn ông Nguyễn Hồng Kỳ đã tham dự chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Và chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình Giao thông kết nối.
Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.